Hai đối tượng Huỳnh Ngọc Nhân và Phan Văn Thoại cùng trú tại huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi.
Vừa bị bắt giữ để điều tra về hành vi giết người.
Sau khi nhậu, Phan Văn Thoại kể lại việc trước đó bị một số thanh niên ở cùng thôn đánh.
Thoại đã rủ Huỳnh Ngọc Nhân cùng một số đối tượng tìm những thanh niên đã đánh Thoại để trả thù.
Khi cả nhóm đi ngang qua nhà một người dân ở thôn Đông Trúc Lâm, xã Hành Nhân.
Thì phát hiện Nguyễn Tuân ở xã Hành Minh, huyện Nghĩa Hành và Nguyễn Lý Thôi.
Đang ngồi chơi game trước sân nhà nên Thoại chỉ cho cả nhóm vào chém.
Mặc dù trước giờ không có mâu thuẫn, chỉ vì nhầm người, Nhân và một đối tượng tên Tý.
Đã cầm dao xông vào đuổi chém Tuân nhiều nhát vào đầu, vai, tay, gây thương tích nặng, phải đi cấp cứu.
Bị truy nã 15 năm cũng về tội giết người, bị cáo Trần Văn Tiến trú tại thành phố Hải Phòng.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tp Hải Phòng đưa ra xét xử và tuyên phạt mức án 12 năm tù.
Theo cáo.
Trạng của Viện Kiểm sát, ngày 19 tháng 11 năm 2008, Trần Văn Tiến cùng một số đối tượng khác.
Đã bàn bạc và chuẩn bị sẵn hung khí đi tìm anh Hoàng Mạnh Cường, trú tại quận Lê Trân.
Để đòi số tiền 40 triệu đồng.
Khi gặp anh Cường tại khu vực đường tàu Cầu Đất, quận Ngô Quyền.
Tiến cùng các đối tượng đã dùng dao kiếm chém anh Cường tử vong, sau đó bỏ chạy.
Các đối tượng gây án đã bị bắt giữ ngay sau đó, riêng Trần Văn Tiến đã bỏ trốn.
Đến ngày 22 tháng 4 năm 2022, Tiến bị bắt tại huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh.
Sau gần 15 năm trốn truy nã về tội danh giết người.
Tại phiên tòa, bị cáo đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình như cáo trạng của Viện Kiểm sát.
Xét thấy hành vi phạm tội mang tính côn đồ của bị cáo.
Tòa án Nhân dân tp Hải Phòng đã tuyên phạt Trần Văn Tiến 12 năm tù giam.
Một nhóm đối tượng có hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
World Cup 2022 sử dụng công nghệ cao vừa bị Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với Phòng An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao và các lực lượng chức năng công an tỉnh Lai Châu triệt phá.
Khoảng 3 giờ 15 phút ngày 14 tháng 12, tại tổ 11 phường Đoàn Kết, thành phố Lai Châu.
Lực lượng chức năng công an tỉnh phát hiện và bắt quả tang 5 đối tượng tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá sử dụng công nghệ cao do Trần Văn Mạnh.
Trú tại thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai cầm đầu và bốn đối tượng khác gồm Nguyễn Tiến Thành.
Lê Trọng Chiến, Lò Văn Thành và Trần Văn Tuy.
Vật chứng thu giữ gồm 7 điện thoại di động, một sổ ghi thông tin người chơi cá độ bóng đá.
Và một số vật chứng liên quan.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận trong thời gian diễn ra giải bóng đá.
Thế giới World Cup 2022, Thành và Mạnh bàn nhau góp tiền mua tài khoản trên trang mạng.
Bóng 88 sasa 889 com để tổ chức cho những người có nhu cầu tham gia đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá trên địa bàn tỉnh Lào Cai và Lai Châu.
Qua thống kê tài khoản bước đầu, xác định tổng số tiền các đối tượng giao dịch.
Qua tài khoản đánh bạc lên đến hàng tỷ đồng.
Trong khi đó, một đường dây cá độ bóng đá cho vay lãi nặng qua mạng internet quy mô cực lớn.
Với tổng số tiền giao dịch hơn 1.000 tỷ đồng cũng vừa bị phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Hưng Yên triệt phá thành công.
Tiến hành bắt và khám.
Xét khẩn cấp 11 đối tượng tại địa bàn tỉnh Hưng Yên và thành phố Hà Nội.
Trong đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Mua bán số lô số đề và cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Cơ quan công an đã thu giữ một khẩu súng ngắn và 7 viên đạn.
Một cây kiếm, hai bộ máy vi tính cùng các thiết bị kết nối mạng internet.
Bốn chiếc điện thoại di động thông minh các loại, gần 200 triệu đồng tiền mặt.
8 thẻ ngân hàng, hơn 5 trang tài liệu liên quan đến hoạt động cá độ bóng đá.
Cho vay lãi nặng của các đối tượng.
Quá trình điều tra ban đầu xác định đường dây trên do Nguyễn Đăng Phong sinh năm 1993.
Phạm Tuấn Anh sinh năm 1993, cùng chú tại huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên cầm đầu.
Ngoài cá độ bóng đá, các đối tượng còn tổ chức đánh bạc dưới hình thức mua bán số lô số đề.
Với lượng tiền giao dịch hàng tỷ đồng mỗi ngày.
Đồng thời cho các con bạc và người dân vay lãi nặng dưới hình thức bốc bắt họ.
Với lãi suất từ 5 đồng một triệu một ngày đến 10 đồng một triệu một ngày.
Tương đương với mức lãi suất từ 180% một năm đến 360% một năm. Thì em lấy một cái trang, một cái tổng về, xong chia từng các trang.
Cho những ai cần cá độ bóng đá, em được hưởng lợi ở đấy 35% ở đấy. Còn về lô đề thì em có các thư ký chuyển nhận ghi lẻ và nhận cả khách lẻ, khách đánh lẻ.
Thông qua các tài liệu điều tra thu thập được, lực lượng công an xác định.
Trung bình một ngày, đường dây đánh bạc trên giao dịch với lượng tiền hơn 5 tỷ đồng.
Tổng số tiền giao dịch đánh bạc của đường dây này từ đầu năm 2022 đến nay lên đến hơn 1 tỷ đồng.

2022 đến nay.
Tổng số tiền giao dịch của đường dây lên đến hơn 100 tỷ đồng.
Hoạt động của các đối tượng trong đường dây rất là tinh vi và khép kín.
Toàn bộ việc giao dịch cá độ bóng đá.
Chuyển tiền đều thực hiện thông qua các ứng dụng mạng xã hội như Facebook, Zalo, Telegram.
Và các đối tượng mua nhiều sim giác để giao dịch.
Chuyển tiền với nhau gây khó khăn trong quá trình khám phá, điều tra đường dây.
Tổ chức đánh bạc trên.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đang tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Và truy bắt các đối tượng trong đường dây.
Công an huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La cho biết đơn vị vừa chủ trì phối hợp với các lực lượng khác.
Phá thành công chuyên án, bắt giữ ba đối tượng về hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại bản Nà Viền, xã Triềng Kheo, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La, Giàng A Vàng.
Trú tại bản Pú Cang, xã Nậm Khắt, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Bị bắt quả tang cùng tăng vật là hai bánh heroin, một điện thoại di động và một xe máy.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mai Sơn bắt khẩn cấp Sồng A Lự và Vàng An Ninh.
Cùng chú tại huyện Mai Sơn về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ gồm một xe máy, một xe ô tô, một súng ngắn tự chế dạng côn xoay.
Và 385 triệu đồng cùng một số vật chứng khác có liên quan.
Quan sát các khu dân cư vắng vẻ.
Theo dõi lịch trình sinh hoạt của các gia đình để tiến hành đột nhập phá kết trộm tài sản.
Một đối tượng có 5 tiền án mới được tha tù lại tiếp tục lao vào vòng lao lý.
Ngày 14 tháng 10, Công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai nhận được trình báo của người dân.
Về việc bị kẻ gian đột nhập phá kết sắt lấy tài sản với tổng trị giá 100 triệu đồng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng trinh sát xác định đối tượng gây ra vụ trộm cắp trên.
Là Hoàng Văn Lệ, trú tại huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Đây là đối tượng đã có nhiều tiền án về tội trộm cắp tài sản, mới được mãn hạn tù từ tháng 7 năm 2000.
Ngày 18 tháng 11, cơ quan điều tra bất ngờ kiểm tra, bắt giữ đối tượng Hoàng Văn Lệ.
Tại một nhà nghỉ tại xã Cốc San, thành phố Lào Cai cùng một số tài liệu có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, Hoàng Văn Lệ đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Ngày 26 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai đã ra quyết định khởi tố bị can Hoàng Văn Lệ.
Đồng thời mở rộng điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật. Mặc dù trong thời gian qua, lực lượng công an.
cơ quan điều tra bất ngờ kiểm tra bắt giữ đối tượng hoàng văn lệ
Tại thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Chỉ vì mong muốn được làm việc nhẹ lương cao, hai người này đã sập bẫy của các đối tượng lừa đảo qua không gian mạng.
Hơn 300 triệu đồng mà phần lớn là tiền vay mượn từ bạn bè, người thân đã bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt.
Người ta bắt em phải thực hiện đúng năm lệnh, hoàn thành nhiệm vụ mới rút tiền và hoa hồng ra được.
Sau đó em cũng hoàn thành xong nhiệm vụ, xong em liên kết ngân hàng để rút tiền.
Chừng đó họ bảo là ngân hàng em bị lỗi, cần phải xác.
Minh tài khoản để rút tiền gì à? Là kêu em chuyển thêm 147 triệu vào để xác minh tài khoản. Là lúc đó là em biết em là bị lừa rồi.
Xã Xuân Phước, huyện Đông Xuân, căn nhà nhỏ sập sệ đơn sơ này mấy hôm nay bỗng trở nên yên ắng.
Bà ngoại già yếu, hai đứa con đang tuổi ăn tuổi lớn, bản thân người phụ nữ này cũng chưa tìm được việc làm.
Nên mọi chi tiêu sinh hoạt hàng ngày đều đổ lên đôi vai chồng chị.
Hơn 10 ngày trước, chị nhận được gợi ý tặng quà từ một người bạn ở tận châu Âu.
Mà chị chưa một lần gặp gỡ.
Mặc dù liên tục từ chối và ngỏ ý không cần quà, nhưng cuối cùng chị vẫn sập bẫy, mất tiền oan. Em có kết bạn qua nước ngoài một người bạn, bạn ấy có nói rằng nếu vậy thấy bạn khổ quá, mình sẽ tặng cho bạn một món quà gửi từ nước ngoài về Việt Nam, là tôi sẽ đóng số tiền là 13 triệu đồng.
Quáng để rồi tự đưa chân vào bẫy trước các thủ đoạn lừa đảo ngày một tinh vi của các loại tội phạm, nhất là tội phạm sử dụng công nghệ cao hiện nay. Cũng liên quan đến ma túy, tại Đồng Nai, bất ngờ đột kích vào một căn nhà ở khu phố 4C.
Công an thành phố Biên Hòa phát hiện nhiều đối tượng đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại đây lực lượng công an phát hiện 10 thanh niên đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Thu giữ một gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy, một thẻ cà ma túy cùng nhiều tăng vật khác.
Ngoài ra, cơ quan công an còn phát hiện hai dao tự chế và một khẩu súng bắn đạn bi.
Qua test nhanh, 10 trên 10 thanh niên dương tính với chất ma túy.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa triệt phá thành công nhóm đối tượng có hành vi sử dụng không gian mạng.
Để tổ chức đánh bạc và đánh bạc do Nguyễn Trọng Tài, 36 tuổi.
Trú tại thị trấn Long Hải, huyện Long Điền cầm đầu.
Theo kết quả điều tra ban đầu, từ ngày 31 tháng 10, Nguyễn Trọng Tài nhận tài khoản cá độ đá bóng.
Từ một người tên Long trên trang web bóng88.com.
Sau đó Tài chia tài khoản này ra thành hàng chục tài khoản nhỏ.
Đưa cho các đối tượng Nguyên, Thường, Châu, Thanh.
Để tổ chức đánh bạc và đánh bạc. Riêng Nguyễn Văn Mỹ, 31 tuổi.
Được Tài cho góp khoảng 25% vốn để cùng Tài tổ chức cá độ bóng đá.
Ăn chia theo tỷ lệ vốn góp, đồng thời Mỹ giúp Tài tìm kiếm các con bạc.
Tổng số tiền đánh bạc của các đối tượng được xác định là khoảng 31,2 tỷ đồng.
Ngoài ra, cơ quan công an cũng đã thu giữ một máy tính để bàn.
6 điện thoại di động là tăng vật mà các đối tượng sử dụng để tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao Công an thành phố Đà Nẵng.
Phối hợp với công an quận Hải Châu vừa làm rõ và bắt giữ nhóm đối tượng hoạt động tín dụng đen.
Cho vay lãi nặng với lãi suất từ 146% đến 304% một năm.
Ba đối tượng chính cùng chú tại thành phố Hà Nội là Phạm Hà Long, 35 tuổi.
Trần Thanh Tùng, 38 tuổi và Trần Tuấn Vũ là em ruột của Tùng.
Vũ là đối tượng cầm đầu cung cấp tiền để Long và Tùng hoạt động.
Sau quá trình theo dõi, công an thành phố Đà Nẵng bắt quả tang Long trong lúc đang đi thu tiền cho vay trả góp trên đường Lê Thanh Nghị.
Khám xét nợ của Long thu giữ nhiều tài liệu, sổ sách ghi chép hoạt động cho vay.
Giấy vay tiền và nhiều sổ hộ khẩu, căn cước công dân, bằng lái xe.
Từ tháng 2 năm 2018 cho đến nay, Long đã cho rất nhiều người trên địa bàn thành phố Đà Nẵng vay.
Với lãi suất từ 146% đến 304% một năm.
Kèm theo các gói trả góp từ 30 đến 100 ngày, số tiền chiếm đoạt được là gần 110 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam ba đối tượng để phục vụ quá trình điều tra làm rõ.
Với hành vi mua bán, tàng trữ hàng cấm, hai đối tượng Phạm Ngọc Hoàng và Võ Trí Cường.
Cùng chú tại xã Hòa Hiệp, huyện Xuyên Mộc, vừa bị công an huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu bắt giữ.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát tại khu vực xã Bình Châu.
Đội điều tra hình sự công an huyện Xuyên Mộc phát hiện Võ Hữu Tình có biểu hiện nghi vấn.
Nên tiến hành kiểm tra, thu giữ 4 bệ pháo nổ.
Tình khai nhận số pháo trên đã mua của đối tượng Võ Trí Cường về để sử dụng.
Qua làm việc với Cường, đối tượng này khai nhận trước đó đã mua 7 bệ pháo nổ của Phạm Ngọc Hoàng.
Để bán lại kiếm lời.
Từ lời khai của Hoàng, cơ quan công an đã thu giữ 20 bệ pháo nổ khác.
Do Hoàng cất giấu tại một quán ăn.
Trên địa bàn xã Hòa Hiệp.
Thực hiện cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Quý Mão.
Công an tỉnh Yên Bái đã tích cực phối hợp với chính quyền địa phương.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động người dân tự nguyện giao nộp vũ khí.
vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo, qua đó góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Để người dân vui xuân đón Tết bình yên.
Phải mất rất nhiều lần tuyên truyền vận động, lực lượng công an huyện Trạm Tấu mới thay đổi được nhận thức của anh Thảo A Sử.
Để anh tự giác giao nộp khẩu súng tự chế của mình.
Khẩu súng bắn hơi này tôi làm từ năm ngoái, cũng mấy lần dùng đi bắn chim rồi.
Trước đây mọi người đến vận động thì cũng chưa muốn giao nộp vì nghĩ nó không dùng thuốc nổ nên không nguy hiểm gì.
Nhưng từ khi các anh công an đến nhắc nhở và cho xem những hình ảnh vụ án do súng tự chế gây ra.
Tôi đã hiểu.
Tự nguyện giao nộp.
Và cam kết không sử dụng súng tự chế nữa.
Xác định để làm tốt công tác vận động thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Thì phải thay đổi được nhận thức của người dân.
Lực lượng công an Yên Bái đã chủ động tham mưu, phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phát huy vai trò của các trưởng thôn, trưởng bản, người có uy tín trong cộng đồng.
Từ đó làm tốt công tác nắm tình hình, vận động người dân tự giác giao nộp các loại vũ khí tự chế.
Trước hết là bản thân mình phải gương mẫu chấp hành các quy định của pháp luật.
Sau đó là nhắc nhở mọi người trong gia đình không sử dụng vũ khí tự chế pháo nổ.
Rồi mới cùng các anh công an đi tuyên truyền vận động người dân khác tự giác giao nộp.
Ký cam kết không chế tạo, sử dụng, mua bán các loại vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Sau một tháng thực hiện, lực lượng công an Yên Bái đã vận động thu hồi được gần 100 khẩu súng tự chế.
Một quả lựu đạn, ba vũ khí thô sơ.

Và đặc biệt là làm sao để tuyên truyền đến bà con nhân dân.
Để hiểu được và nhận thức được cái tác hại của cái công tác tác hại và cái việc sử dụng vũ khí công cụ hỗ trợ.
Từ đó thì người dân sẽ chủ động trong công tác giao nộp.
Từ việc lén lút chế tạo, cất giấu và sử dụng súng tự chế.
Cũng từ đây, nhiều vụ việc đau lòng đã xảy ra.
Chính vì vậy, mọi người dân khi phát hiện các loại vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Hoặc các hành vi mua bán, tàng trữ, sử dụng pháo nổ. Cứ nói đấy.
Cần phải báo ngay cho lực lượng công an.
Để kịp thời ngăn chặn và thu giữ.
Có như vậy mới đảm bảo an toàn cho chính gia đình mình, cho cộng đồng và toàn xã hội.